Sau đây là một thông tin vui với những bệnh nhân cần ghép thận.
Khi ngày hôm qua, ngày 28 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ thực hiện thành công ca ghép thận thứ tư tại bệnh viện này.
Điều đáng nói, đây là ca ghép thận đặc biệt lần đầu tiên được thực hiện ở nước ta.
Khi mà người hiến thận là chồng của bệnh nhân, tức là giữa hai người không cùng huyết thống.
Do người hiến thận không cùng huyết thống nên quá trình chuẩn bị cho ca ghép đã được lên kế hoạch trong nhiều tháng.
Đảm bảo sức khỏe và tinh thần tốt nhất cho người được ghép và người hiến.
Với sự hỗ trợ của các chuyên gia đầu ngành ghép thận từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã làm chủ được kỹ thuật chuyên sâu này.
Sau 11 ngày theo dõi, hiện nay quả thận ghép đang hoạt động tốt.
Các thông số sinh hóa trong máu trở lại bình thường, người bệnh sức khỏe tiến triển khả quan và được xuất viện.
Hiện nay số lượng người bị suy thận ngày càng cao, nhu cầu ghép thận của người bệnh ngày càng nhiều.
Do đó, việc làm chủ kỹ thuật này sẽ giúp cho người bệnh được ghép thận ngay tại tuyến cơ sở, góp phần giảm tải cho tuyến trung ương.